Ngày 27 tháng 9 năm 2018, ngay sau lễ an táng, ban lễ tang và gia đình Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có lời cảm ơn. Toàn văn như sau.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Ban lễ tang và gia đình đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang chân thành cảm ơn.
Đồng bào, đồng chí, các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng, các vị nhân sĩ, trí thức, các chức sắc tôn giáo, các cơ quan, đoàn thể, địa phương, đơn vị.
Các lực lượng vũ trang nhân dân. Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Ninh Bình. Các đoàn ngoại giao, đại diện các tổ chức và bạn bè quốc tế.
Đã gửi điện chia buồn, gửi vòng hoa đến dự lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.